Sau một thời gian điều tra xác minh, công an thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định đã bắt quả tang Nguyễn Vũ Phong.
Chú huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định, đang tàng trữ vận chuyển hơn 900 viên thuốc lắc.
Trong khi đó, công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai cũng bắt quả tang một đối tượng.
Mua bán trái phép 162 gói heroin. Thông tin chi tiết quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Khám xét tại chỗ, lực lượng công an thu giữ trên người đối tượng 915 viên thuốc lắc và một điều ma túy đá.
Tại cơ quan công an, Phong khai nhận được một đối tượng thuê vận chuyển số thuốc lắc trên đến giao cho khách hàng.
Tại thành phố Nam Định với giá 1 triệu đồng. Vụ việc đã được bàn giao cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Nam Định tiếp tục điều tra mở rộng.
Tại khu vực thôn Nhớn 1, xã Cam Đường, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai, lực lượng chức năng đã phát hiện kiểm tra.
Bắt quả tang đối tượng Trương Văn Cư, sinh năm 1963, trú tại thành phố Lào Cai về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ tại hiện trường là hai lọ nhựa bên trong có chứa 162 gói heroin, một điện thoại di động.
Cùng một số tài liệu khác. Bước đầu, Cư khai nhận đã cất giấu số ma túy trên với mục đích là để bán kiếm lời.
Cướp giật điện thoại của người đi đường, một đối tượng đã bị công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Sau 1 giờ đồng hồ gây án.
Sáng ngày 3 tháng 3, Công an huyện Hưng Nguyên nhận đơn trình báo của một phụ nữ trú tại phường Trường Thi.
Thành phố Vinh về việc bị cướp một chiếc điện thoại khi đang đi đường.
Công an huyện Hưng Nguyên đã tổ chức nhiều mũi trinh sát để ra soát, truy tìm đối tượng.
Chỉ sau 1 giờ đồng hồ, bằng các biện pháp nghiệp vụ đã bắt giữ được Nguyễn Văn Tuấn Anh, chú tại huyện Hưng Nguyên.
Tuấn Anh khai nhận thực hiện hành vi cướp giật tài sản để bán lấy tiền tiêu xài.
Thời gian qua, trên địa bàn thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản gây bất an.
Trong quần chúng nhân dân vẫn là lợi dụng sơ hở của người dân và các cơ sở kinh doanh không có người trông coi.
Các đối tượng đã đột nhập để trộm cắp. Trước tình trạng thủ đoạn rất cũ nhưng vẫn có bị hại mới.
Công an thành phố Phan Thiết đã chủ động tập trung đấu tranh với loại tội phạm này.
Đồng thời tiếp tục cảnh báo đến người dân cần nâng cao cảnh giác và có trách nhiệm tự bảo vệ tài sản của mình.
Đối tượng Trần Ngọc Thảo sinh năm 1990, trú tại khu phố 1, phường Đức Long, thành phố Phan Thiết.
Vừa bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phan Thiết bắt giữ sau khi đối tượng này cùng đồng bọn.
Thực hiện hàng loạt vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố.